Phổi là cơ quan thuộc hệ hô hấp, giúp quá trình hít thở diễn ra xuân sẻ mỗi ngày.
Phổi được cấu tạo bởi các tế bào có hai lá và nằm ở phía hai bên lồng ngực.
Phổi bên phải có 3 lá, phổi bên trái có 2 lá, kích thước của phổi bên trái nhỏ hơn phổi bên phải do trái tim nằm lệch bên trái.
Về cấu tạo, cây phế quản là phần không thể thiếu của cấu tạo phổi.
Mỗi một ống phế quản lại chứa bên trong rất nhiều ống phế quản với kích thước nhỏ hơn.
Chúng luồn lách khắp nơi trong ngõ ngách của phổi.
Những ống phế quản nhỏ này có tên gọi là tiểu phế quản.
Tiểu phế quản bắt đầu từ cây phế quản và nối với phế nang.
Phế nang được hiểu hơn đó là một túi khí lớn với kích thước nhỏ.
Đây chính là nơi chứa mao mạch và có chức năng vận chuyển oxy và co 2 trong máu.
Lá phổi có tới hàng trăm triệu phế nang, nhờ vậy mà chúng ta có thể hô hấp dễ dàng hơn.
Bạn sẽ có nguy cơ bị khó thở, hệ hô hấp hoạt động kém đi.
Có cảm giác mệt mỏi nếu như các phế nang của phổi bị tổn thương.
Quan trọng nhất đó chính là đảm bảo quá trình hô hấp diễn ra suôn sẻ.
Cơ thể của chúng ta được cung cấp lượng oxy cần thiết nhờ vào hoạt động của phổi.
Phổi cũng giúp cho cơ thể đào thải khí CO2.
Nói chung, phổi có chức năng quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động của cơ thể.
Ngoài ra, nhờ có phổi mà các tế bào nội mô hoạt động và duy trì một cách hiệu quả.
Các tế bào này giúp tăng cường sức đề kháng.
Bảo vệ chúng ta khỏi sự tấn công của các vi khuẩn, bụi bẩn có thể gây tổn thương với cơ thể.
Có vai trò rất quan trọng và rất khó có thể thay thế được.
Chính vì thế mà bộ phận này cũng rất dễ bị tổn thương.
Vì vậy, bạn cần phải luôn chăm sóc sức khỏe cẩn thận.
Tránh để phổi bị tổn thương nói riêng và các bộ phận khác trong cơ thể bị tổn thương nói chung.
Để cải thiện sức khỏe của phổi, đừng bỏ qua những môn thể thao sau đây.
Thứ nhất, chạy bộ.
Chạy bộ sẽ hỗ trợ rèn luyện sức khỏe, tăng cường chức năng của phổi tốt nhất.
Bộ môn này còn giúp giảm cân, giãn cơ bắp để có thể hoạt động linh hoạt hơn.
Người chạy bộ thường xuyên có thể tăng khả năng hít thở và sức mạnh phổi.
Nhờ sự phối hợp nhịp nhàng hít và thở khi chạy.
Bơi lội, bơi có thể giúp cơ thể tiêu hao nhiều oxy hơn.
Thúc đẩy phổi tăng cường hoạt động của các phế nang.
Bên cạnh đó, bơi lội còn hỗ trợ đào thải carbon dioxide ra ngoài.
Từ đó giảm mệt mỏi khi vận động.
Đi bộ nhanh, hoạt động thể chất này dễ dàng được thực hiện hàng ngày.
Không cần phải gắng sức.
Chức năng hô hấp và sức khỏe tim mạch từ từ.
Người mắc bệnh hô hấp mãn tính như hèn xuyễn, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Có thể đi bộ để giảm khó thở.
Tuy nhiên, nên đi bộ ngoài trời khi thời tiết ấm thay vì thời tiết khô lạnh.
Có thể khiến cho triệu chứng bệnh hô hấp trở nên trầm trọng hơn.
Theo các bác sĩ, yoga phù hợp với những người mắc bệnh hen suyễn.
Các bài tập này sẽ giúp tập trung điều hòa nhịp thở, mở rộng lồng ngực.
Tăng cường thông khí và lưu thông máu, từ đó cải thiện chức năng hô hấp.
Đạp xe là hoạt động hỗ trợ cardio, hỗ trợ giảm cân hiệu quả.
Đồng thời tăng cường cơ hô hấp, cải thiện chức năng của phổi.
Đạp xe không cần phải gắng sức liên tục.
Cũng không cần phải tạo áp lực quá mức lên phổi.
Nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả vận động.
Để đạt được hiệu quả tốt.
Người tập cần phải cố gắng thở bằng mũi không quá gắng sức.
Khi mệt cần phải giảm cường độ hoặc ngừng tập.
Người mắc các bệnh liên quan đến hô hấp hoặc cơ địa dễ bị ốm.
Cần phải đeo khẩu trang để che mũi miệng khi đạp xe trong thời tiết lạnh.
Hạn chế đạp xe vào những ngày có chỉ số ô nhiễm không khí cao.
Aerobic và những bài tập cardio đòi hỏi rất nhiều năng lượng.
Kéo dài liên tục trong một khoảng thời gian dài.
Người tập hô hấp nhanh và sâu hơn.
Cơ tim và cơ phổi phải làm việc nhiều hơn để cung cấp oxy cho cơ thể.
Từ đó sẽ giúp tăng khả năng trao đổi khí.
Tại các mô và cơ trong cơ thể, nâng cao hiệu.
Suất và khả năng trao đổi khí của phổi.
Điều này cũng giảm nguy cơ mắc bệnh hô hấp.
Như viêm phế quản, viêm phổi và các vấn đề liên quan đến phổi.
Môn thể thao này đòi hỏi hô hấp nhanh và sâu hơn.
Nâng cao sức mạnh và dung tích của phổi.
Khả năng hấp thụ oxy và trao đổi khí.
Bác sĩ lưu ý không nên tập cắng sức quá mức với các bài tập nêu trên.
Vì có thể gây ra khó thở, tức ngực, đuối sức.
Nhất là với những người mắc bệnh hô hấp mạng tính.
Tình trạng kéo dài sẽ làm giảm oxy máu.
dẫn tới thiếu máu não, ngất và mất ý thức.
Để phổi hoạt động tốt, không bị các tác nhân gây bệnh làm ảnh hưởng.
Chúng ta nên có ý thức bảo vệ lá phổi.
Ngày nay, thuốc lá là nguyên nhân hàng đầu khiến cho lá phổi bị tổn thương.
Chính vì thế mà chúng ta cần phải cai hoặc tránh xa thuốc lá.
Đây là cách đơn giản giúp cho bạn bảo vệ sức khỏe của phổi.
Và bảo vệ cho chính những người xung quanh.
Ngoài ra cũng không nên sống và làm việc ở những môi trường không gian.
Có quá nhiều bụi bẩn hoặc ô nhiễm không khí, ô nhiễm hóa chất nặng.
Cần phải có một chế độ ăn uống khoa học.
Nên bổ sung thật nhiều chất sơ vitamin C bởi các chất này rất tốt cho phổi.
Quan trọng hơn nữa, bạn đừng quên tập thể dục và tập hít thở mỗi ngày.
Giúp cho sức khỏe của phổi được nâng cao.